Cô bé Aisha, 13 tuổi, sống tại Ethiopia.
6 giờ 30 phút sáng hàng ngày, em bắt đầu hành trình của mình.
Đi bộ 3 tiếng trên con đường gập ghềnh sỏi đá.
Để lấy nước.
Để giặt giũ.
Nước đem được về thì cũng đã là chiều tối.
Ấy vậy mà nước uống cũng không thể gọi là sạch.
Không có đủ nước để uống, nói gì đến học hành.
Tại làng của em, nước không đủ vệ sinh cũng đã cướp đi tính mạng của hàng trăm em nhỏ do bị tiêu chảy.
Tương lai của Yaisha cũng mờ mịt như vậy.
Cô bé Yaisha chỉ là một trong số hơn 2 tỷ người trên thế giới không được tiếp cận với nước sạch.
Với họ, nước sạch là thứ vô cùng xa xỉ.
Tiếp cận với nước là quyền mang tính sống.
Còn của mỗi người, tuy nhiên hàng tỷ người vẫn bị tước đoạt quyền đó.
Phụ nữ và trẻ em ở châu Phi còn phải dành thời gian đi lấy nước nhiều hơn là để học tập hay làm việc khác.
Ngoài ra là hàng loạt thách thức do nước như dịch tả, bệnh tiêu chảy, số người thiệt mạng trên toàn thế giới vì nước còn cao hơn cả sốt rét.
Mọi sinh vật trên thế giới này đều phụ thuộc vào 71% lượng nước trên trái đất.
Nghe có vẻ nhiều nhưng chỉ có 0,07% là sử dụng được, bao gồm cả phần nước đã bị con người làm ô nhiễm.
Và nguồn nước ngầm đang cạn kiệt dần do sự gia tăng dân số cùng các đợt khô hạn bởi biến đổi khí hậu.
Dẫn đến tình trạng khát nước sinh hoạt ở nhiều quốc gia, vùng miền.
Trong đó bao gồm cả hàng nghìn hộ dân các tỉnh khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Đợt hạn mặn khốc liệt đang bao trùm Nam Bộ năm nay được đánh giá là vượt cả đợt hạn mặn lịch sử năm 2000.
Tháng khô quá trời hạn, không có nước nôi gì uống, giờ có tiền cũng không đổi được.
Phải năn nỉ người ta, mà người ta mấy ông xe không chịu đổi nữa.
Mà đổi thì đổi giá cao, người ta mới đổi.
Thiếu nước, từng giọt cũng phải chắt chiu, hoặc chỉ có cách dùng nước phèn mặn.
Nên những đợt nước ngọt được nhà nước cấp miễn phí như thế này là niềm hạnh phúc vô ngần đối với bà con.
Nước ngọt về cái thành thằng mừng như Tết luôn á.
không có nữa mặn xài không có được gì hết
Mặn xài không có được gì trơn á. Mặn.
Đây là.
Tưới cây không được mà được có nước ăn là mừng rồi. Thấy dân mình nó vui. Từ sáng giờ chờ nước ngọt không có ăn cơm.
Biến đổi khí hậu ngày càng khốc liệt, hạn hán sẽ ngày một nghiêm trọng hơn.
Theo dự báo của Liên Hợp Quốc, đến năm 2025 sẽ có 30 quốc gia rơi vào tình trạng khan hiếm nước.
Vì vậy, ngày 22 tháng 3, ngày nước thế giới năm nay.
Liên Hợp Quốc đã chọn chủ đề là nước và biến đổi khí hậu với thông điệp.
Nước là tài nguyên quý giá nhất của chúng ta.
Chúng ta phải sử dụng nước có trách nhiệm hơn.
Phải cân bằng nhu cầu về nước của xã hội trong khi vẫn bảo đảm những người nghèo nhất.
Những đối tượng yếu thế không bị bỏ lại phía sau.
Nước đóng vai trò sống còn đối với mỗi con người, mỗi gia đình, mỗi quốc gia.
Thế nhưng, nước không phải là tài nguyên vô tận.
Tiết kiệm nước là điều ai cũng có thể làm để san sẻ chung với nỗi lo của cộng đồng.
Khóa vòi nước và tránh để nhỏ giọt sau khi sử dụng.
Đừng để nước chảy tràn.
Đừng lãng phí nước.
Mỗi ngày một hành động nhỏ, mỗi người một ý thức lớn.
Sẽ góp phần tạo nên một tương lai có đủ nước sạch cho thế hệ mai sau.